Tại thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An, Bộ Y tế đã tổ chức lễ ra mắt phân viện Pháp y Tâm thần Bắc miền Trung.
Thuộc Viện Pháp y Tâm thần Trung ương.
Phân viện Pháp y Tâm thần Bắc miền Trung có chức năng thực hiện giám định pháp y tâm thần.
Theo quy định của pháp luật tố tụng và luật giám định tư pháp.
Đào tạo và tham gia đào tạo nhân lực y tế chuyên ngành theo quy định.
Nghiên cứu khoa học, tham gia chỉ đạo tuyến trong lĩnh vực pháp y tâm thần theo sự phân công.
Khám và điều trị bệnh nhân tâm thần theo quy định của pháp luật.
Nhiệm vụ chủ yếu của phân viện là thực hiện giám định pháp y tâm thần.
Trên địa bàn ba tỉnh Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh.